Ngày 13 tháng 3, lãnh đạo Công an tỉnh Đắk Lắk đã đến thăm hỏi, động viên hai đồng chí công an bán chính quy của xã Chư Pô, huyện Krông Búk.
Trong lúc áp giải một đối tượng trộm cắp.
Hai đồng chí đã bất ngờ bị đối tượng dùng kim tiêm đâm và chống trả để bỏ chạy thoát thân.
Trước đó, trưa 29 tháng 2, Nguyễn Hoàng Anh, 32 tuổi, đến thôn Thống Nhất, xã Chư Cơ Pô, huyện Krông Búc.
Trộm cắp một chiếc điện thoại di động thì bị người dân phát hiện bắt giữ.
Sau khi nhận thông tin, Công an xã Chư Cơ Pô đã cử hai đồng chí Trần Ngọc Sơn, Phó trưởng Công an xã.
Và đồng chí Ngô Ánh Hồng, công an viên thôn Thống Nhất xuống hiện trường xử lý.
Trong khi áp giải về trụ sở thì bất ngờ đối tượng Anh đã rút từ trong người ra một bơm kim tiêm.
Rồi đâm liên tiếp vào người hai công an xã.
Quá trình giằng co, đối tượng Anh còn cắn vào cổ đồng chí Hồng rồi bỏ chạy thoát thân.
Sau khi biết Nguyễn Hoàng Anh là đối tượng nghiện ma túy và nhiễm HIV giai đoạn cuối.
Công an huyện Crong Búc đã đưa hai đồng chí Sơn và đồng chí Hồng đi điều trị phơi nhiễm.
Tại trung tâm phơi nhiễm HIV/AIDS của tỉnh Đắk Lắk.
Hiện công an huyện Crong Búc đang củng cố hồ sơ để xử lý theo quy định của pháp luật.